Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đang điều trị cho 6 bệnh nhân bị nhiễm độc thiếc nặng.
Các bác sĩ cho biết khi mà nhập viện thì các bệnh nhân hoàn toàn mất trí nhớ.
Còn não thì bị tổn thương nặng.
Đây là những trường hợp đầu tiên được phát hiện ngộ độc thiếc tại Việt Nam.
Bệnh nhân này làm việc tại công ty sản xuất nhựa trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Khi mới làm việc chưa được 10 ngày, bệnh nhân giảm từ 70 kg xuống còn 60 kg.
Xuất hiện các triệu chứng buồn nôn và tay chân run.
Gia đình đã đưa bệnh nhân đi cấp cứu.
Các bác sĩ tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai chẩn đoán bệnh nhân bị ngộ độc thiếc.
Trước đó, đã có một bệnh nhân là đồng nghiệp với các công nhân này bị tử vong với những triệu chứng tương tự. Tôi về tôi thấy trong người rất là khó chịu và chân tay này bẩy run.
Chân như kiểu không chạm đất. Đấy, tức là những cái dây thần kinh nó bị tê liệt và não tôi có vấn đề là quay cuồng và có lúc không nhớ gì cả. Còn bệnh nhân này cũng gặp những triệu chứng về thần kinh kèm với thị lực giảm mạnh.
Đang làm trong công ty là tôi đã bị cái ảnh hưởng cái mắt là cái khói.
Cái công ty Quảng Phong đó là tôi làm là cái khói của cái xay cái phế đó nó bốc khói xanh.
Nó làm cho tôi hai cái mắt này là một mắt đi khám lên Viện Mắt Trung ương khám là cái mắt bên trái này của tôi.
Mắt bên phải này của tôi là.
3 trên 10, mắt bên trái của tôi là 6 trên 10.
Tôi lên đây khám.
Thì bác Nguyên đã nói là cái triệu chứng là trong máu và đã có thiếc và nhiễm hóa chất.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết hiện có 6 bệnh nhân ngộ độc thiếc đang điều trị.
Tất cả các trường hợp đều có nồng độ thiếc trong máu cao, phần lớn cao gấp chục lần ngưỡng cho phép.
Những bệnh nhân nặng thì hôn mê, chụp cộng hưởng từ sọ não.
Thì tất cả các bệnh nhân đều có dấu hiệu tổn thương.
Chất trắng lan tỏa cả hai bên não.
Về mặt xét nghiệm thì trên máu bệnh nhân có rối loạn nhiễm toan chuyển hóa rất là nặng và có hạ kali máu rất nặng.
Các xét nghiệm đã kiểm tra thì cái nồng độ thiếc trong máu của tất cả các bệnh nhân, kể cả nước tiểu.
Của tất cả các bệnh nhân đều rất cao và nói chung là tăng hàng chục lần.
Những bệnh nhân nặng nó tăng hàng 40 lần, 50 lần.
Nhiễm độc thiếc là vấn đề sức khỏe nghề nghiệp môi trường mới ở nước ta và thực sự ảnh hưởng tới người lao động.
Ở Việt Nam, đây là các ca đầu tiên ở trong nước được phát hiện.